Theo Bộ Công Thương, tình hình xuất nhập khẩu tại một số cửa khẩu biên giới Việt Nam Trung Quốc vẫn đang được duy trì nhưng tiến độ chậm bởi hoạt động giao nhận hàng hóa vẫn được kiểm soát chặt chẽ theo quy định của Bộ Y tế.
Tại tỉnh Lạng Sơn, cửa khẩu quốc tế Hữu Nghị xuất 192 xe nông sản, hoa quả, linh kiện điện tử, khẩu trang, hàng may mặc, nhập 175 xe linh kiện điện thoại, nông sản, tồn 325 xe nông sản và linh kiện điện tử.
Cửa khẩu Tân Thanh xuất 26 xe, chủ yếu là thanh long, dưa hấu, nhập khẩu 4 xe, tồn trên 30 xe thanh long và dưa hấu.
Cửa khẩu Chi Ma xuất 16 xe khẩu trang y tế, tồn 3 xe xuất khẩu, 1 xe tái nhập thạch đen, 2 xe hạt tiêu.
Cửa khẩu ga Đồng Đăng nhập 18 toa thép tấm, hồ điện cực, melamin, tồn 12 toa chờ làm thủ tục nhập khẩu, thép, melamin.
Tại tỉnh Lào Cai, xuất khẩu 124 xe tương đương 3,2 triệu đô la Mỹ.
Nhập khẩu 93 xe, tương đương 410.000 usd.
Cửa khẩu quốc tế đường sắt hiện còn khoảng 200 xe chở xuất.
Tại tỉnh Quảng Ninh xuất 13 xe, nhập 25 xe.
Còn tại cửa khẩu Thanh Thủy, tỉnh Hà Giang, xuất 4 xe ván gỗ, số lượng 120 tấn.
Cùng với đó, Bộ Công Thương tiếp tục khuyến cáo doanh nghiệp nắm tình hình ở cửa khẩu.
Để điều tiết lượng hàng hóa vận chuyển lên khu vực biên giới, đặc biệt là nông sản.